Các tổ công tác có nhiệm vụ tham mưu phối hợp với Sở Y tế tỉnh xây dựng quy trình khám sàng lọc, phân loại, tiếp nhận.
Điều trị cách ly ca bệnh nghi ngờ và ca bệnh bạch hầu dương tính tại các cơ sở khám chữa bệnh trong tỉnh.
Bên cạnh hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật cho các khoa điều trị ca bệnh bạch hầu.
Tổ công tác phối hợp với đoàn công tác của đơn vị triển khai tập huấn phác đồ điều trị bệnh bạch hầu.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tỉnh.
Tổ công tác tham mưu đề xuất giúp Sở Y tế tỉnh bổ sung điều chuyển nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư.
Phục vụ công tác điều trị bệnh bạch hầu nhằm hạn chế tới mức thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Đồng thời định kỳ hàng ngày trước 17 giờ hoặc đột xuất, các tổ công tác báo cáo Bộ Y tế.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh về tình hình diễn biến điều trị ca bệnh và các hoạt động phòng chống dịch đã triển khai.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 11 tháng 7.
Nước ta có thêm một ca mắc mới.
Trường hợp này đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bệnh nhân mang quốc tịch Serbia nhập cảnh từ Oman về sân bay Đà Nẵng vào ngày 9 tháng 7.
Và đã được cách ly tập trung ngay tại tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại cơ sở cách ly 2, khu công nghiệp Dung Quất.
Như vậy là đến thời điểm này, nước ta đã ghi nhận 370 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Và đã có 350 trên 370 trường hợp mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Đến đây bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
bộ phần môn tiền